Sau khi nghe tờ trình cũng như báo cáo thẩm tra về dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Quốc hội đã nghe tờ trình về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Về điều chỉnh chương trình năm 2020, Chính phủ đề nghị đưa ra khỏi chương trình hai dự án luật.
Thứ nhất là dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đất đai để chính phủ tiếp tục chỉ đạo.
Việc nghiên cứu, tổng kết thực tiễn, đề xuất nội dung sửa đổi trong luật đất đai, khắc phục các vướng mắc bất cập.
Thứ hai là luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi để chính phủ có thêm thời gian nghiên cứu, tổng kết thực tiễn.
Đánh giá tác động và lấy ý kiến rộng rãi các đối tượng có liên quan và trình đồng thời với dự án luật bảo hiểm y tế sửa đổi.
Thay đổi phạm vi sửa đổi dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Bảo vệ môi trường thành Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi.
Bổ sung vào chương trình một dự án luật, 4 dự thảo nghị quyết, bao gồm dự án luật cư trú sửa đổi.
Nghị quyết của Quốc hội về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết của Quốc hội về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Nghị quyết của Quốc hội về một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Nghị quyết của Quốc hội về công nhận và cho thi hành tại Việt Nam phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.